Tuần từ ngày 26 tháng 6 tới ngày mùng 2 tháng 7 năm 2017 của Truyền hình Nhân dân. Trước tiên, hãy cùng chúng tôi điểm qua những nội dung chính sẽ có trong chương trình.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng tiếp đoàn đại biểu cấp cao Đảng Hành động Nhân dân Singapore cầm quyền đang ở thăm Việt Nam.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang thăm chính thức Cộng hòa Belarus và Liên bang Nga.
Hội nghị toàn quốc học tập quán triệt nghị quyết Hội nghị Trung ương 5 khóa.

Ngày 26 tháng 6, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã tới thủ đô Minsk.
Bắt đầu chuyến thăm chính thức Cộng hòa Belarus từ ngày 26 đến ngày 28 tháng 6 năm 2015.
Theo lời mời của Tổng thống Cộng hòa Belarus Alexander Lukashenko.
Ngay sau lễ đón tại Cung Độc lập ở thủ đô Minsk, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và Tổng thống Lukashenko tiến hành hội đàm.
Tại cuộc hội đàm, hai bên nhất trí tiếp tục nỗ lực triển khai thực hiện tốt chương trình hợp tác giữa Việt Nam và Belarus.
Trong các lĩnh vực kinh tế, khoa học, giáo dục và văn hóa giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Tiếp tục triển khai hiệu quả hợp tác quốc phòng an ninh, tạo điều kiện thuận lợi để các địa phương hai nước phát triển hợp tác cùng có lợi.
Tổng thống Belarus khẳng định ủng hộ lập trường của Việt Nam giải quyết các tranh chấp lãnh thổ.
Trong đó có tranh chấp tại Biển Đông bằng các biện pháp hòa bình, không sử dụng vũ lực hoặc đe dọa sử dụng vũ lực.
Với sự tham gia của tất cả các bên liên quan và hoan nghênh các nỗ lực nhằm sớm đạt được Bộ Quy tắc ứng xử ở Biển Đông COC.
Cũng trong ngày 27 tháng 6, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có cuộc hội kiến với Thủ tướng Belarus Andrei Kobyakov.
Và Chủ tịch Viện đại biểu Quốc hội Belarus Vladimir Andreichenko.
Tại cuộc hội kiến với Thủ tướng Belarus, Chủ tịch nước Trần Đại Quang mong muốn hai nước sẽ có thêm nhiều dự án đầu tư mới.
Trong các lĩnh vực có tiềm năng.
Và nhu cầu hợp tác như chế biến nông sản, chế tạo máy, xây dựng cơ sở hạ tầng, tàu điện ngầm.
Chủ tịch nước mong muốn hai nước phấn đấu nâng kim ngạch thương mại Việt Nam Belarus lên 500 triệu đô la Mỹ.
Hướng tới mục tiêu 1 tỷ đô la Mỹ trong thời gian tới.
Tại cuộc hội kiến với Chủ tịch Viện đại biểu Quốc hội Belarus Vladimir Andreichenko.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang mong muốn Quốc hội Belarus với tư cách là cơ quan lập pháp tối cao.
Tham gia tích cực vào quá trình này thông qua việc hỗ trợ xây dựng và hoàn thiện cơ sở pháp lý.
Cho hợp tác song phương cũng như giám sát việc thực thi các hiệp định được ký kết giữa hai chính phủ.
Đồng thời hỗ trợ thúc đẩy hợp tác giữa các địa phương hai nước.
Trước đó ngày 26 tháng 6, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi tiếp thân mật đại biểu Hội hữu nghị Belarus Việt Nam.
Và các cựu chiến binh Belarus đã từng tham gia chiến đấu tại Việt Nam.
Và buổi gặp mặt thân mật các cán bộ, nhân viên Đại sứ quán Việt Nam và đại diện cộng đồng.
Lưu học sinh Việt Nam đang sinh sống học tập tại Belarus.
Ngày 28 tháng 6, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Đã tới thủ đô Moscow, bắt đầu chuyến thăm chính thức Liên bang Nga theo lời mời của Tổng thống Vladimir Putin.
Ngày 29 tháng 6, tại Điện Kremlin ở thủ đô Moscow, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và Tổng thống.
Liên bang Nga Vladimir Putin đã có cuộc gặp hẹn và hội đàm với sự tham gia của đoàn đại biểu cấp cao hai nước.
Tại cuộc hội đàm, hai nhà lãnh đạo bày tỏ sự hài lòng về quan hệ chính trị tin cậy giữa hai nước không ngừng được củng cố.
Hai nhà lãnh đạo cho rằng hai nước cần nỗ lực để tiếp tục duy trì đà tăng trưởng tích cực của quan hệ thương mại song phương.
Phấn đấu đạt mục tiêu nâng kim ngạch thương mại lên 10 tỷ usd vào năm 2020.
Hai bên nhất trí tích cực triển khai hiệu quả các dự án đầu tư ưu tiên tại hai nước.
Trong đó có liên doanh dầu khí tại Việt Nam và Nga, dự án khu công nghiệp nhẹ tại tỉnh Moscow.
Sớm thành lập các liên doanh giữa hai nước để lắp ráp sản xuất ô tô tại Việt Nam.
Trên cơ sở nghị định thư giữa Chính phủ Việt Nam và Chính phủ Nga về hỗ trợ sản xuất phương tiện vận tải có động cơ tại Việt Nam.
Đồng thời nghiên cứu các dự án hợp tác mới về năng lượng, hạ tầng.
Xem xét khả năng tiếp tục hợp tác trong lĩnh vực sử dụng năng lượng nguyên tử vào mục đích hòa bình.
ngoại truyền thông tin
Cũng trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Liên bang Nga, ngày 29 tháng 6 năm 2000.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có cuộc hội kiến Thủ tướng Nga Dmitry Medvedev.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang khẳng định.
Chủ trương nhất quán của Việt Nam luôn coi trọng và ưu tiên tăng cường quan hệ đối tác chiến lược toàn diện với Liên bang Nga.
Đặc biệt là sự hợp tác chặt chẽ giữa Đảng Cộng sản Việt Nam và Đảng nước Nga Thống nhất mà Thủ tướng Medvedev là chủ tịch.
Thủ tướng Dmitry Medvedev cho rằng.
Quan hệ hai nước thời gian qua phát triển tích cực trên mọi lĩnh vực.
Đặc biệt hợp tác kinh tế thương mại và bày tỏ mong muốn chính phủ hai nước tiếp tục quan tâm thúc đẩy hợp tác kinh tế.
Đầu tư và đề xuất hai bên cần chủ động tìm kiếm các dự án hợp tác khác ngoài các dự án hai bên đã ưu tiên hợp tác.
Tận dụng tối đa cơ hội do Hiệp định Tự do Thương mại giữa Việt Nam và Liên minh Kinh tế Á Âu mang lại.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có cuộc gặp với Chủ tịch Đảng Cộng sản Liên bang Nga.
Gena Zyuganov và các chuyên gia Viện Nghiên cứu Dược liệu và Tinh dầu Quốc gia Liên bang Nga.
Chiều ngày 29 tháng 6 tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp ngài.
Bun Wan, Chủ tịch Đảng Hành động Nhân dân Singapore PAP cầm quyền.
Bộ trưởng điều phối cơ sở hạ tầng, Bộ trưởng Giao thông Singapore đang ở thăm chính thức Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng vui mừng trước quan hệ hữu nghị và hợp tác tốt đẹp giữa.
Việt Nam và Singapore ngày càng phát triển, đánh giá cao sự hợp tác trong các lĩnh vực.
Kinh tế, thương mại, đầu tư giữa hai bên. Nhất là sau khi thiết lập quan hệ đối tác chiến lược.
Đề nghị hai nước cần tiếp tục đưa hợp tác giữa hai nước đi vào chiều sâu, cũng như phối hợp chặt.
Chẽ tại các diễn đàn khu vực và quốc tế, nhất là ASEAN, APEC và Liên Hợp Quốc.
Cùng ngày, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng đã có buổi tiếp Chủ tịch Đảng Hành động Nhân dân Singapore.
Ho Bun Oan. Sáng ngày 29 tháng 6 tại nhà Quốc hội, Ban Tuyên giáo Trung ương và Ban Kinh tế Trung ương.
Phối hợp tổ chức hội nghị toàn quốc học tập quán triệt nghị quyết Hội nghị Trung ương 5 khóa 12 của.
Đảng. Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc tới dự và chỉ đạo hội nghị.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh nội dung trọng tâm của các nghị quyết.
Này là những định hướng lớn, mang tính đột phá về thể chế kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Cơ cấu lại doanh nghiệp nhà nước và phát triển kinh tế tư nhân, cùng với việc quán triệt nghị quyết.
Thủ tướng yêu cầu các cấp ủy chính quyền vận dụng các mục tiêu, những quan điểm.
Nhiệm vụ, giải pháp vào xây dựng chương trình, kế hoạch hành động của các cấp, các ngành.
Cơ quan đơn vị, đề cao trách nhiệm, gương mẫu thực hiện, nói đi đôi với làm, tránh nói nhiều.
Làm ít hoặc chỉ nói mà không làm, chỉ đạo triển khai nghị quyết một cách có hiệu quả, thiết thực.
Chiều ngày 27 tháng 6 tại trụ sở chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp bà Adamson.
Bí thư Bộ Ngoại giao và Thương mại Australia đang thăm Việt Nam với tư cách là đặc phái viên.
Của Thủ tướng Australia Malcolm Turnbull. Phát biểu tại buổi tiếp.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị hai bên cần làm sâu sắc hơn quan hệ kinh tế nhằm tăng.
Cường các lợi ích đan xen tương xứng với tiềm năng hai nước. Thủ tướng cũng đánh giá cao ODA của.
Australia dành cho Việt Nam, góp phần hỗ trợ kinh tế, xóa đói giảm nghèo. Mong Australia vươn.
Lên đứng vào nhóm nước và vùng lãnh thổ đầu tư lớn nhất vào Việt Nam.
Sáng ngày 27 tháng 6 tại Hà Nội, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng đã tổ chức hội nghị.

Nhằm đánh giá kết quả lãnh đạo, chỉ đạo, thực hiện nhiệm vụ quân sự quốc phòng 6 tháng đầu năm.
Triển khai nhiệm vụ 6 tháng cuối năm 2017. Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dự phát biểu chỉ đạo hội nghị.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị quân đội tiếp tục nắm chắc tình hình.
Thực hiện nghiêm túc sự lãnh đạo của Đảng, quản lý của nhà nước và điều hành của chính phủ.
Làm tốt công tác tham mưu với Đảng, Nhà nước về nhiệm vụ quân sự quốc phòng, đối ngoại quốc phòng.
Duy trì nghiêm chế độ sẵn sàng chiến đấu, tham mưu, phối hợp xử lý kịp thời, chính xác, hiệu quả các.
Tình huống, không để bị động bất ngờ, đồng thời tăng cường đối ngoại quốc phòng, đây là kế sách bảo vệ.
Đất nước từ xa, quan tâm xây dựng tổ chức Đảng trong sạch vững mạnh, xây dựng đơn vị vững mạnh toàn.
Diện, từng bước xây dựng quân đội nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại.
Bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa trong tình hình mới. Không.
Sáng ngày 28 tháng 6 tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc làm việc với đoàn Chủ tịch.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam. Thủ tướng đề nghị Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam, Công đoàn.
Các cấp tích cực tham gia xây dựng thể chế, đóng góp ý kiến xây dựng pháp luật, phổ biến pháp luật.
Nhất là chế độ liên quan đến người lao động, góp phần xây dựng chính phủ liêm chính, kiến tạo.
Phục vụ người dân và doanh nghiệp. Trong bối cảnh của cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Thủ tướng đề nghị công đoàn các cấp cần quan tâm vấn đề nâng cao kiến thức.
Đào tạo nghề mới cho người lao động phù hợp với tình hình mới. Chính phủ, Tổng Liên đoàn.
Chủ doanh nghiệp cần tiếp tục chăm lo đời sống người lao động, nhất là việc thực thi các chế độ bảo hiểm.
Y tế, bảo hiểm xã hội. Công đoàn các cấp phải có trách nhiệm giám sát việc thực hiện, đảm bảo quyền lợi.
Cho người lao động. Sáng ngày 26 tháng 6, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và đoàn đại biểu Quốc hội.
Thành phố Hải Phòng đã có cuộc tiếp xúc cử tri câu lạc bộ Bạch Đằng, đại diện của hơn 1.500 hội viên.
Là cán bộ hưu trí, nguyên lãnh đạo các cấp của thành phố Hải Phòng. Thay mặt đoàn đại biểu Quốc hội.
Thành phố Hải Phòng, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc thông báo một số tình hình quan trọng của đất nước.
Trong thời gian qua và các hoạt động đối ngoại nhằm mở rộng quan hệ ngoại giao vì môi trường hòa bình.
Và phát triển chung, Thủ tướng khẳng định đất nước đang phát triển ổn định, tiềm lực kinh tế xã hội.
Quốc phòng an ninh được tăng cường, vị thế trên trường quốc tế ngày càng được khẳng định và nâng.
Cao, đời sống nhân dân không ngừng được cải thiện ở tất cả các khu vực, vùng miền, thể hiện tính đúng.
Đắn trong đường lối của Đảng, Nhà nước. Hiện kinh tế vĩ mô ổn định, lạm phát được kiểm soát, các.
Lĩnh vực kinh tế xã hội đều có sự phát triển. Thủ tướng khẳng định quan điểm nhất quán trong.
Việc xây dựng chính quyền kiến tạo, liêm chính, phục vụ người dân và doanh nghiệp phải được thực.
Hiện từ trung ương tới cơ sở. Chiều ngày 26 tháng 6, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và lãnh đạo các bộ.
Ngành của Chính phủ đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Thành ủy Hải Phòng. Tại buổi làm việc.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhận định Hải Phòng có kết quả phát triển tốt, đứng thứ ba cả nước.
Nhưng so với yêu cầu trở thành một trung tâm công nghiệp lớn, có sức cạnh tranh cao của cả nước.
Là động lực phát triển kinh tế xã hội cho vùng duyên hải Bắc Bộ thì Hải Phòng còn nhiều hạn chế.
Thủ tướng cho rằng trong mục tiêu tăng trưởng chung của cả nước là 6,7% thì Hải Phòng phải.
Phấn đấu đạt chỉ tiêu 14% trong năm 2017 để đóng góp mạnh mẽ vào kết quả kinh tế xã hội của cả nước.
Sáng ngày 27 tháng 6, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cùng các đại biểu Quốc hội thuộc.
Đơn vị bầu cử số 1 thành phố Cần Thơ đã tiếp xúc.
Cử tri phường Hưng Phú, quận Cái Răng thông báo kết quả kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 14.
Phát biểu tại buổi tiếp xúc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định những kết quả của.
Kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 14 chính là việc cụ thể hóa thông điệp của Quốc hội hành động vì lợi ích.
Của nhân dân. Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chân thành cảm ơn cử tri đã đóng góp nhiều ý kiến.
Tâm huyết, trách nhiệm và luôn động viên, ủng hộ để các đại biểu Quốc hội tiếp tục cố gắng làm tốt.
Hơn vai trò chức trách của mình, qua đó góp phần nâng cao hơn nữa chất lượng hiệu quả hoạt động của Quốc.
Hội, thực hiện tốt hơn chức năng nhiệm vụ của cơ quan quyền lực nhà nước cao nhất, cơ quan đại biểu.
Cao nhất của nhân dân. Tuần qua đã diễn ra sự kiện Chủ tịch nước Trần Đại Quang có chuyến thăm.
Chính thức tới Cộng hòa Belarus và Liên bang Nga. Nhà báo Chu Hồng Thắng, báo Nhân dân đã có cuộc.
Trao đổi về sự kiện này. Đây là chuyến thăm đầu tiên của Chủ tịch nước Trần Đại Quang tới Nga và Belarus sau.
Sau Đại hội Đảng lần thứ 12 vừa qua, vì thế có thể nói đây tiếp tục là một cái bước để triển khai cái chính.
Sách chủ trương đối ngoại của Đảng ta đó là đa dạng hóa, đa phương hóa các mối quan hệ quốc tế. Và.
Đặc biệt là củng cố, tăng cường quan hệ với các nước bạn bè truyền thống lâu đời, trong đó có Nga.
Và Belarus. Song song với đó thì chuyến thăm cũng ghi một dấu mốc mới rồi khẳng định cái.
Tiến trình hội nhập quốc tế của Việt Nam, khẳng định các mối quan hệ tin cậy giữa Việt Nam với các.
Nước bạn bè truyền thống. Chuyến thăm là dịp để mà lãnh đạo Việt Nam, để Chủ tịch nước Trần Đại Quang cũng.
Như các nhà lãnh đạo Nga và Belarus tiếp tục trao đổi về các vấn đề quốc tế và khu vực cùng quan tâm.
Và khẳng định một lần nữa, khẳng định là cùng nhau phối hợp hành động và hợp tác chặt chẽ hơn nữa tại.
Các cái diễn đàn khu vực và quốc tế đáp ứng cái lợi ích chung, cái lợi ích của nhân dân mỗi nước cũng như là.
Đóng góp cho hòa bình, ổn định và phát triển ở trong khu vực và trên thế giới. Chuyến thăm của Chủ tịch.
Nước Trần Đại Quang tới Nga và Belarus một lần nữa thể hiện cái mong muốn của Việt Nam là tiếp tục không.
Ngừng tăng cường cái quan hệ song phương cũng như là tạo cái động lực mới để thúc đẩy hợp tác giữa.
Việt Nam, hợp tác nhiều mặt giữa Việt Nam với lại Liên bang Nga cũng như là Cộng hòa Belarus. Chuyến thăm.
Là dịp để lãnh đạo Việt Nam và lãnh đạo hai nước bạn thảo luận, đánh giá lại các cái hoạt động hợp tác.
Trong thời gian qua cũng như là tìm kiếm những phương hướng, những biện pháp cụ thể để tiếp tục.
Thúc đẩy cái hợp tác giữa Việt Nam với hai nước bạn trong thời gian tới, đặc biệt là trong lĩnh vực.
Kinh tế và trong đó có việc triển khai cái hiệp định thương mại tự do giữa Việt Nam với Liên minh kinh.
Tế Á Âu mà Nga và Belarus là hai thành viên chủ chốt. Thì cái kết quả cụ thể trong chuyến thăm.
Chúng ta đã thấy, đã thể hiện bằng một loạt những cái văn kiện được ký kết giữa Việt Nam và Liên bang Nga.
Trong lĩnh vực kinh tế, hạ tầng cơ sở, năng lượng, vân vân.
Đến đây, chương trình sự kiện chính trị tuần của Truyền hình Nhân dân cũng đã kết thúc. Cảm.
Ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.